Tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, hơn 10 năm qua, mô hình phân loại rác thải tại nguồn.
Được người dân hưởng ứng tích cực, không chỉ bảo vệ môi trường mà còn tạo thêm kinh phí.
Thực hiện quỹ ước mơ xanh đã giúp hàng trăm học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Tiếp tục được đến trường.
Xuất phát từ phong trào sáng Chủ nhật xanh, phong trào xanh sạch đẹp do Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Phường Hòa Thuận Tây phát động, cứ một tháng hai lần vào dịp giữa tháng và cuối tháng.
Các hội viên tri hội phụ nữ tổ 33 lại tổ chức thu gom và phân loại rác thải để bán gây quỹ.
Nhằm hỗ trợ sách vở, tiền mặt cho học sinh nghèo trong khu phố để các em tiếp tục được đến trường.

Chương trình học bổng này và từ cái nguồn thu gom phân loại rác thải và chương trình học bổng thì đã hạn chế rất nhiều đến việc xả rác thải ra môi trường để chị em có những cái việc làm tốt hơn để góp phần cho thực hiện cái môi trường xanh sạch đẹp. Được phát động.
Từ năm 2011 đến nay, 13 trên 13 phường của quận Hải Châu đều thực hiện mô hình học bổng ước mơ xanh.
Chính nguồn quỹ này trong 9 năm qua, các cấp hội đã trao gần 3.600 suất học bổng với số tiền trên 2 tỷ đồng.
Với tiêu chí, mỗi tri hội trao ít nhất một suất học bổng cho con em phụ nữ khó khăn tại tri hội với số tiền từ 500.000 đồng.
mười ba trên mười ba phường của quận hải châu đều thực hiện mô hình học bổng với số tiền trên hai tỷ đồng
Ở Đà Nẵng được cắp sách đến trường, góp phần xây dựng một tương lai tươi sáng cho thế hệ trẻ.